Liên quan đến vụ lật cano du lịch ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến 15 người tử vong và 2 người mất tích.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng này.
Lực lượng công an Quảng Nam đã và đang tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng chức năng tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, cano du lịch mang số hiệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông do ông Lê Sen sinh năm 1970 điều khiển chở 39 người.
Trong đó có 36 hành khách, bao gồm nhiều trẻ em, 3 thuyền viên, xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 giờ để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại 1 hải lý thì bị sóng lớn đánh chìm.
Hành khách trên cano được trang bị áo phao và mặc áo phao trước khi.
Xuất phát, bố trí ghế ngồi đầy đủ.
Đối với phương tiện cano qna 1152 được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2022.
Trọng tải toàn phần, số lượng người được phép chở sức kéo đẩy là 4,1 tấn, tương ứng 35 hành khách.
Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng 3, đủ điều kiện điều khiển, đang tiếp tục tích cực thực hiện công tác điều tra.
Song song với công tác tìm kiếm cứu nạn, Công an tỉnh Quảng Nam đã và đang khẩn trương điều tra.
Xác minh nguyên nhân vụ việc.
Công tác điều tra được tiến hành khẩn trương, khách quan, chi tiết, đúng theo quy định.
Để làm rõ nguyên nhân, tham mưu các cấp giải quyết vụ việc, làm rõ trách nhiệm của những tổ chức cá nhân có liên quan.
Trong sáng nay ngày 27 tháng 2, đại diện các cục nghiệp vụ gồm Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Hình sự.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đến hiện trường phối hợp với Công an Quảng Nam tổ chức điều tra nguyên nhân vụ việc.
Về cái yêu cầu điều tra hiện nay ấy, thì cần phải thu thập các cái tài liệu.
Để làm rõ các cái nguyên nhân, điều kiện xảy ra tai nạn, cũng như cái việc tổ chức vận tải.
Cũng như là du lịch, vận tải hành khách và lữ hành từ Cửa Đại ra Cù Lao Chàm.
Xem cái quá trình thực hiện đấy có những vấn đề gì sai sót không.
Được biết, ngay sau khi.
Việc xảy ra, hơn 200 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Quảng Nam đã ngày đêm tích cực tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Các nạn nhân mất tích, điều tra nguyên nhân vụ việc, đảm bảo an ninh trật tự hiện trường.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi hỗ trợ các nạn nhân và gia đình các nạn nhân